Hội đã giới thiệu những tiềm năng, cơ hội đầu tư đến với các cá nhân và doanh nghiệp, đồng thời công bố 30 dự án trọng điểm kêu gọi đầu tư vào tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tỉnh cũng đã xây dựng các chính sách ưu đãi, cải thiện môi trường kinh doanh và cam kết với nhà đầu tư sẽ tạo ra môi trường đầu tư thông thoáng, thuận lợi, hiệu quả, sẵn sàng gặp mặt, tiếp xúc với các doanh nghiệp, các nhà đầu tư để lắng nghe, trao đổi và tháo gỡ những khó khăn, cũng như chỉ đạo xử lý kịp thời nhất để hỗ trợ các nhà đầu tư trong quá trình đầu tư. Đồng ý.

tỉnh cũng đã xây dựng các chính sách ưu đãi cải thiện môi trường đầu tư trong quá trình đầu tư

tỉnh cũng đã xây dựng các chính sách ưu đãi cải thiện môi trường đầu tư sẽ tạo ra môi trường đầu tư trong quá trình đầu tư
tỉnh cũng đãi cải thiện môi trường đầu tư trong quá trình đầu tư trong quá trình đầu tư
Hiện nay cây trà hoa vàng đã được xã Quảng Minh lựa chọn là sản phẩm chủ lực trong chương trình mỗi xã, phường một sản phẩm của địa phương.
Với việc bảo tồn và phát triển giống trà hoa vàng cũng như các giống cây dược liệu có giá trị kinh tế cao khác.
Sẽ tạo ra công ăn việc làm ổn định cho người dân, giúp họ vươn lên làm giàu trên mảnh đất quê hương.
Chiều ngày 8 tháng 8 tại Công an tỉnh Hà Nam, Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị.
Thông cáo báo chí và trao thưởng cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong điều tra khám phá vụ án giết người.
Tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng có tính chất đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào ngày 4 tháng 7 năm 2000.
Tại phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an về việc điều tra, làm rõ đối tượng dùng súng bắn chết anh Lê Hữu Trí.
Sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Bảo Lộc 1.
Phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hữu Trí gây dư luận xấu trong xã hội.
Sau hơn một tháng tiến hành điều tra, ngày 6 tháng 8, Ban chỉ đạo chuyên án Công an tỉnh Hà Nam đã tiến hành bắt ba đối tượng về hành vi giết người gồm.
Nguyễn Sĩ Đạt sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Bảo Lộc 1, phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lê Thái Duy, hộ khẩu thường trú tại tổ 26, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, chưa có tiền án tiền sự.
Lê Việt Hoàn, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Cầu Nhân, xã Mỹ Thuận, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định, có một tiền án về tội cướp tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục tiến hành các hoạt động điều tra làm rõ nguyên nhân để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Lai Châu, Công an tỉnh cũng cho biết vừa phá thành công chuyên án 007T.
Bắt giữ các đối tượng gây ra liên tiếp 5 vụ trộm trâu đem bán qua biên giới.
Ban giám đốc Công an Lai Châu đã cho xác lập chuyên án 007T để đấu tranh làm rõ hành vi trộm trâu đem bán qua biên giới.
Sau khi tiến hành điều tra, ngày 1 tháng 8 năm 2016, đối tượng Lý A Dê, dân tộc Mông, sinh năm 1975.
Trú tại bản Dền Tháng A, xã Giào San, huyện Phong Thổ, Lai Châu đã ra đầu thú và khai nhận hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Theo lời khai của Dê, cơ quan cảnh sát điều tra công an Lai Châu ra lệnh bắt khẩn cấp đối với các đối tượng.
Gồm có Lý A Lâu, dân tộc Mông, sinh năm 1984, trú tại bản Sàng Sang, xã Mù Sang, huyện Phong Thổ.
Sùng A Lùng, dân tộc Mông, sinh năm 1974. Riêng đối tượng Tẩn Chỉn Quang, dân tộc Giao, sinh năm 1974.
Trú tại Mù Sang Cao, xã Mù Sang, huyện Phong Thổ và tên Giàng A Thông chưa rõ lai lịch đã trốn qua Trung Quốc.
Theo nhận định của cơ quan cảnh sát điều tra công an Lai Châu, các vụ trộm cắp trâu bò hàng năm vẫn xảy ra rải rác trên địa bàn tỉnh.
Song đây là vụ việc nghiêm trọng có tổ chức và xảy ra đồng loạt, liên tục rất nhiều năm mới xuất hiện lại ở Lai Châu.
Vì vậy, đơn vị này khuyến cáo bà con cần nâng cao ý thức cảnh giác và có biện pháp bảo vệ tài sản của mình.
Đồng thời đề nghị chính quyền các địa phương cần có quy định rõ ràng về việc vận chuyển, tiêu thụ trâu bò qua biên giới, nhất là khu vực cửa khẩu.
Triển lãm do nhóm tình nguyện viên Vòng Tay Mẹ tổ chức.
Triển lãm bao gồm 88 tác phẩm ảnh của 8 tác giả Bùi Hỏa Tiễn, Nguyễn Quang Tuấn, Hoàng Mạnh Cường, Trần Thiết Dũng, Trần Cao Bảo Long, Nguyễn Hồng Vĩnh, Kim Mạnh và Chu Thu Hảo.
Đây là những tác giả từng đoạt nhiều giải.
Thưởng nhiếp ảnh trong và ngoài nước.
Toàn bộ số tiền thu được sẽ được góp vào quỹ từ thiện giúp đỡ trẻ em nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Đến với không gian triển lãm, người xem được chiêm ngưỡng các tác phẩm nghệ thuật đặc sắc, phần lớn là hình ảnh thiên nhiên đất nước con người Việt Nam.
Các tác phẩm được chọn lọc phản ánh chân thực và sinh động cuộc sống, tạo cảm giác thoải mái cho người xem.
Triển lãm sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 15 tháng 8 tại Trung tâm Sách Hà Nội.
Tại Bảo tàng Hà Nội, chợ đồ cổ.
Đá quý diễn ra vào Chủ nhật hàng tuần đã trở thành điểm hẹn của những người đam mê trang sức đồ cổ Việt Nam.
Cũng như là du khách trong và ngoài nước khi tham quan Hà Nội.
Các gian hàng được thiết kế mở theo hình thức chợ quê thường thấy ở đồng bằng Bắc Bộ.
Các đồ vật từ nhiều thế kỷ tưởng đã trôi vào dĩ vãng, nay được tái sinh tại phiên chợ này.
Ở đây người ta có thể tìm thấy cả một không gian văn hóa Hà Nội với những món đồ cũ hàng trăm năm tuổi.
Những món đồ ở chợ đa dạng.
Từ các loại đồ thờ, tượng Phật hoặc tứ linh bằng đồng, đỉnh đồng.
Đến các vật dụng hàng ngày có tuổi đời cao như ấm trà, đèn cổ, lư hương, tranh đồng hồ, v.v.
Ngoài ra, phiên chợ lần này còn trưng bày các loại đá quý của các tỉnh thành và của cá nhân các nhà sưu tập.
Các sản phẩm từ đá như trang sức, đồ trang trí trưng bày, v v.
Chợ phiên đồ cổ đá quý diễn ra mỗi sáng chủ nhật hàng tuần.
Là một địa chỉ văn hóa và trở thành điểm du lịch.
Thú vị cho du khách trong và ngoài nước khi tham quan Hà Nội.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Nhiệm vụ trọng tâm số 1 được đề ra trong nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Là ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong nội bộ Đảng.
Sau đại hội, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và đồng chí Tổng Bí thư đã quyết liệt chỉ đạo các cơ quan.
Ban bộ ngành tiến hành một số công việc cụ thể nhằm xử lý những cá nhân tổ chức.
Có biểu hiện suy thoái, củng cố niềm tin trong nhân dân.
Tuy nhiên, ở một số địa phương, những biểu hiện suy thoái của đội ngũ cán bộ cơ sở dù đã bộc lộ rất rõ ràng.
Nhưng vẫn chưa được đấu tranh xử lý đến nơi đến chốn, khiến người dân bức xúc.
Đơn cử như ở xã Đồng Thái, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Thời gian qua, xã Đồng Thái đã khiến dư luận xôn xao về việc cán bộ xã ăn chịu.
Hát karaoke chịu trong thời gian dài khiến số tiền nợ lên đến hàng tỷ đồng.
Và còn nợ lương, tiền may đồng phục, nợ nhà hát tuồng Trung ương.
Rồi trong việc dồn điền đổi thửa, tại xã này cũng bị người dân nghi ngờ cán bộ xã trục lợi cá nhân.
Nhằm làm rõ sự việc và để rộng đường dư luận, phóng viên truyền hình nhân dân.
Nhiều lần đặt lịch hẹn, gửi công văn liên hệ và đến tận trụ sở của Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân xã Đồng Thái để làm việc.
Tuy nhiên, tất cả mọi nỗ lực của phóng viên đều bị cán bộ xã từ chối.
Và những gì chúng tôi ghi nhận được chỉ là sự bức xúc của người dân về nhiều vấn đề.
Được hỏi đến về cái việc quan tâm của người đứng đầu cũng như lãnh đạo xã đến cuộc sống và những bức xúc còn nổi cộm trong dân.
Thì chúng tôi nhận được rất nhiều cái lắc đầu và có rất là nhiều sự chia sẻ.
Trong các cuộc họp Hội đồng nhân dân thì người dân cũng nêu ra rất là nhiều ý kiến.
Tuy nhiên, câu trả lời và giải quyết đến đâu thì người dân vẫn còn đang chờ đợi.
Vọng dân chúng tôi chỉ muốn là các đồng chí trong xã, ủy ban xã đấy quan tâm đến dân.
Mà nói chung là thôn Tăng Cấu chúng tôi nhiều hơn nữa.
Có thể thấy, sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống của đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Dù ở mức độ nào và ở cấp độ nào cũng đều ảnh hưởng nghiêm trọng đến niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Phẩm chất đạo đức lối sống của cán bộ đảng viên là vấn đề có ảnh hưởng quyết định.
Đến uy tín, danh dự của Đảng, tác động trực tiếp đến mối quan hệ giữa Đảng và nhân dân.
Quần chúng nhìn nhận đánh giá Đảng nhiều khi thông qua phẩm chất, tư cách, lối sống của cán bộ đảng viên.
Nói quần chúng giảm sút lòng tin đối với Đảng không phải là giảm sút lòng tin đối với lý tưởng sự nghiệp của Đảng.
Mà là đối với những cán bộ Đảng viên đã thoái hóa hư hỏng, đối với tổ chức Đảng rệu rã không còn sức chiến đấu.
Đối với những hành vi việc làm không tốt của cán bộ đảng viên, mất lòng tin ở chỗ đó.
Được biết, nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Ba Vì nhiệm kỳ 2015-2020 đã xác định.
Nâng cao năng lực và ý thức trách nhiệm của đội ngũ.
Cán bộ, công chức trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao là một khâu đột phá nhằm đẩy lùi suy thoái.
Nhưng nếu các cấp ủy, chính quyền sở tại cứ né tránh sự thật như ở Đồng Thái thì e rằng mục tiêu đó sẽ khó thành hiện thực.
Và cũng từ đây bộc lộ ra một vấn đề là rào cản gây khó khăn cho công cuộc đẩy lùi suy thoái tư tưởng chính trị đạo đức.
Lối sống trong nội bộ Đảng không ở đâu xa mà nằm ngay trong đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Sốt xuất huyết là bệnh lây truyền do muỗi vằn đốt người gây ra, có thể dẫn đến tử vong.
Hiện chưa có vaccine phòng bệnh và thuốc điều trị đặc hiệu để chủ động phòng bệnh sốt xuất huyết cho mỗi người và cộng đồng.
Mọi người hãy đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước, không để muỗi đẻ trứng.
Diệt bọ gậy bằng cách thả cá vào lu, chum, vại, bể chứa nước và thau rửa dụng cụ chứa nước thường xuyên.
Thường xuyên thay nước bình hoa, đổ nước đọng tại khay nước tủ lạnh, bỏ muối, dầu hoặc hóa chất diệt bọ gậy vào bát nước kê chân chạn.
Hàng tuần loại bỏ, lật úp các vật liệu phế thải như chai lọ, vỏ dừa, lốp, vỏ xe cũ.
Ngủ màn, mặc quần áo dài phòng muỗi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất để phòng, chống dịch.
Khi bị sốt, đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà.
Diệt bọ gậy để phòng chống sốt xuất huyết là trách nhiệm của mọi nhà.
Không có bọ gậy, không có sốt xuất huyết.
Trong phần tin quốc tế, Campuchia sẽ tiến hành tổng tuyển cử vào năm 2020.
Indonesia phát hiện nhóm cực đoan sau vụ tấn công Singapore.
Hôm qua, Thủ tướng Campuchia Hun Sen thông báo về thời điểm tiến hành tổng.
Tại nước này. Theo tuyên bố của ông Hun Sen, cuộc tổng tuyển cử tới tại Campuchia sẽ được tổ chức vào ngày 29 tháng 7 năm 2000.
Trong một bài phát biểu trên truyền hình, Thủ tướng Hun Sen cho biết.
Hiến pháp quy định nhiệm kỳ của Quốc hội là 5 năm và sẽ không bị giải thể trước khi kết thúc nhiệm kỳ.
Trừ khi chính phủ bị giải thể hai lần trong thời gian là 12 tháng.
Đúng theo kế hoạch, ngày 29 tháng 7 năm 2018 là ngày diễn ra tổng tuyển.
thủ tướng hun sen nói
Thủ tướng Hun Sen cũng kêu gọi người dân nước này đăng ký cho cuộc bầu cử địa phương vào ngày 4 tháng 6 năm 2000.
Trong cuộc bầu cử năm 2013, Đảng Nhân dân Campuchia của Thủ tướng Hun Sen đã giành được 68 ghế.
Trong tổng số 123 ghế trong Quốc hội, trong khi Đảng Cứu nguy Dân tộc Campuchia chỉ giành được 55 ghế. Prime Minister Hun Sen is the longest-serving leader in Southeast Asia. He's been in power for over 28 years. Final election results are
Giới chức Indonesia hôm qua cho biết một số nghi can Hồi giáo cực đoan bị bắt vào tuần trước do âm mưu tấn công Singapore.
Là thành viên của nhóm cực đoan có.
Thành viên đã hoạt động trong vòng 2 năm qua tại Indonesia.
Cảnh sát quốc gia Indonesia cho biết nhóm cực đoan có tên là GRD được đặt theo tên của thủ lĩnh nhóm này là Chiji Damat Duha.
Nhóm này chủ yếu tuyển mộ các thành viên thông qua trực tuyến và thực hiện các lệnh theo một kẻ cực đoan.
Người Indonesia đã tham gia tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Nhóm này hoạt động 2 năm và có hàng chục thành viên.
Vụ tấn công tại Jakarta vào đầu năm nay làm 8 người thiệt mạng.
Trong đó có bốn kẻ thực hiện vụ tấn công này.
Sau vụ bắt giữ các nghi can hôm 5 tháng 8, Bộ Nội vụ Singapore cho biết.
Các nghi can đã lên kế hoạch thực hiện một vụ tấn công bằng rocket vào Maria Bay.
Một trung tâm giải trí, nghỉ dưỡng tọa lạc bên bờ vịnh Maria của Singapore.
Bộ Nội vụ Nepal cho biết một máy bay trực thăng thuộc công ty hàng không Fistel Air của Nepal đã bị mất tích chiều hôm qua.
Theo các quan chức thuộc công ty hàng không Fishtail.
Chiếc trực thăng 9N AKA chở 6 người đã bị mất liên lạc từ lúc 13 giờ theo giờ địa phương.
Khi đang thực hiện hành trình từ huyện Gorkha tới thủ đô Kathmandu.
Bộ Nội vụ Nepal đã xác nhận thông tin trên, các hoạt động tìm kiếm cũng đang được tiến hành.
Được biết, chiếc trực thăng này chở các bệnh nhân từ huyện Gorkha bị tàn phá do động đất tới thủ đô Kathmandu để điều trị y tế.
Những ngày qua thì nhiều người dân Argentina đã và đang thể hiện sự bất bình với những chính sách của Tổng thống.
Mauricio Macri với thị trường lao động nước này.
Kể từ khi Tổng thống Argentina, ông Mauricio Macri nhậm chức vào đầu năm nay.
Ông đã thực hiện cắt giảm tối đa biên chế nhà nước, khiến 150.000 người mất việc làm.
Điều này đã dấy lên một làn sóng phản đối mạnh mẽ từ phía người dân Argentina.
Cụ thể, Tổng thống Macri đã ban hành lệnh cắt giảm các khoản trợ cấp, cải cách thị trường tự do.
Người lao động cùng các doanh nghiệp là người chịu thiệt nhiều nhất từ những chính sách này.
Theo một báo cáo của Ngân hàng Thế giới World Bank, tỷ lệ thất nghiệp tại Argentina đã lên mức 8,2% trong năm 2015.
Khiến cho hàng nghìn người dân Argentina biểu tình, đòi hỏi chính phủ thay đổi chính sách cắt giảm việc làm.
Hải quan Trung Quốc vừa cho biết kim ngạch xuất nhập khẩu của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới này trong tháng 7 vừa qua đã sụt giảm mạnh so với dự kiến.
Kim ngạch xuất khẩu của Trung Quốc trong tháng 7 giảm 12,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Xuống còn 132,4 tỷ đô la Mỹ.
Mức sụt giảm này lớn hơn nhiều so với mức dự báo trung bình là 7%. Trong khi đó, xuất khẩu trong tháng 7 cũng giảm 4,4% xuống còn 184,4 tỷ đô la Mỹ, lớn hơn mức dự báo là 3,5.
Cũng theo số liệu của Hải quan Trung Quốc, trong 7 tháng đầu năm nay, kim ngạch thương mại giữa Trung Quốc với Liên minh châu Âu EU tăng 1,8.
Thương mại hai chiều với Nhật Bản chỉ tăng 0,8%, trong khi với Mỹ giảm 4,8.
Theo nghiên cứu của ngân hàng ANZ.
Triển vọng kinh tế Trung Quốc nửa cuối năm nay sẽ gặp khó khăn, tăng trưởng chậm ở các nền kinh tế châu Âu và Nhật Bản có thể kéo xuất khẩu của Trung Quốc đi xuống và sự kiện Brexit cũng sẽ gây áp lực đối với xuất khẩu sang EU.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.